Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật với các tin tức mới nhất về an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 4 đối tượng trong một đường dây cá độ bóng đá trên mạng Internet quy mô lớn.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Đức Lưu, Nguyễn Cường, Nguyễn Trương Bảo và Nguyễn Thanh Sơn đều trú ở huyện Ea Súp.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Đức Lưu đã thông qua trang mạng bóng88.com để cùng các đối tượng trên thực hiện hành vi cá độ bóng đá ăn tiền.
Bằng cách trao đổi thông tin với nhau qua các mạng xã hội để tránh bị công an phát hiện.
Trung bình số tiền các đối tượng này giao dịch cá độ bóng đá mỗi ngày từ 300 đến 500 triệu đồng.
Còn tại Nam Định, mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa triệt phá đường dây cá độ bóng đá. Đánh.
Bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự tại xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Hưng.
Đây là chi nhánh của một đường dây đánh bạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Năm đối tượng đều trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định bị bắt giữ.
Tăng vật thu giữ ngoài sổ sách, tài liệu và tiền mặt, điện thoại, máy tính có liên quan đến hành vi phạm tội.
Còn có hai khẩu súng săn và 200 viên đạn chỉ.
Các đối tượng đều sử dụng điện thoại có cài đặt ứng dụng Zalo, Telegram để giao dịch trao đổi. Chúng tôi đã kết hợp các cái biện pháp nghiệp vụ để nắm bắt rõ các hoạt động của các đối tượng. Thì khi đã nắm bắt các đối tượng rồi thì chúng tôi sẽ kết hợp với các lực lượng nghiệp vụ của ngành để có những biện pháp kỹ thuật.
Thuật để quản lý, theo dõi, giám sát các đối tượng trên hoạt động trên không gian mạng thì đối tượng đã kết hợp với các đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh rồi là các đối tượng trong khu vực về để tổ chức cá độ bóng đá. Trong thời gian mấy tháng chúng tôi đã trinh sát.
Do nhiều tổ trinh sát từ các tỉnh ngoài rồi là trong địa bàn các đối tượng liên quan ở trong tỉnh.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và đã triệt phá thành công cái ổ nhóm cờ bạc dưới hình thức cá độ bóng đá này.
Cầm đầu đường dây đánh bạc cá độ này là Trương Hoàng Việt, sinh năm 1986, trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ tháng 5 năm hai nghìn.
Đến khi bị bắt, số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề khoảng 45 tỷ đồng.
Số tiền giao dịch cá độ bóng đá hơn 10 tỷ đồng.
Đây cái công việc của em nó cũng vất vả, cho nên là bạn em nó bảo là làm cái này thì nó sẽ đỡ vất vả chân tay đi thì em làm.
Đi vào đây thì em mới nhận ra là cái việc của em làm là sai pháp luật, vi phạm pháp luật.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình.
Sự công an tỉnh Nam Định xác định được Trương Hoàng Việt còn cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 3.000 đồng đến 20.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương lãi suất từ 108% đến 720% một năm, làm rõ đối tượng Việt cho 14 người vay tổng số tiền 162 triệu đồng, lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã tạm giữ Trương Hoàng Việt cùng bốn đối tượng Trần Thị Bắc, Trương Văn Dũng, Ngô Văn Khanh, Khương Ngọc Linh.
Để điều tra làm rõ hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.

cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh nam định đã tạm giữ trương hoàng việt cùng bốn đối tượng trương văn khanh ngô văn khanh ngô văn khanh ngô văn khanh ngô văn khanh
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh nam định đã tạm giữ trương hoàng việt cùng bốn đối tượng trương hoàng việt cùng bốn đối tượng trương hoàng việt cùng bốn đối tượng
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh nam định đã tạm giữ trương hoàng việt cùng bốn đối tượng trương hoàng việt cùng bốn đối tượng
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh nam định đã tạm giữ trương hoàng việt cùng bốn đối tượng
Cơ quan công an đã thu giữ hai khẩu súng dài khoảng 17 cm, 10 viên đạn và 12 ống thép đựng đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đối tượng khai nhận đã mua linh kiện vũ khí trên mạng và làm theo hướng dẫn để chế tạo ra hai khẩu súng bắn đạn này.
Dự báo tình hình tội phạm sẽ có những diễn biến phức tạp, trong đó tội phạm mua bán vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ trên không gian mạng cũng không nằm ngoài quy luật đó.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Đang tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp đấu tranh, ngăn chặn hoạt động mua bán trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ trên không gian mạng. Trong đó, chủ động nắm chắc các diễn biến từ sớm.
Từ xa, từ cơ sở.
Xâm nhập hội nhóm diễn đàn có dấu hiệu mua bán, vận chuyển trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng. Để tiếp tục giải quyết đấu tranh hiệu quả.
và liệu nổ công cụ hỗ trợ trên không gian mạng
Lực lượng công an cũng phối hợp với các ngành, đặc biệt là Bộ Thông tin và Truyền thông, các cái nhà mạng để chúng ta có những giải pháp nhanh nhất.
Xử lý cái hoạt động trái phép trên các mạng ảo.
Công an các đơn vị địa phương cũng đặc biệt chú trọng đến công tác tuyên truyền.
Phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao nhận thức của người dân.
Về các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Qua đó, quần chúng nhân dân sẽ kịp thời phát hiện và cung cấp các thông tin liên quan.
Để lực lượng công an có phương án đấu tranh, ngăn chặn hiệu quả các hành vi vi phạm.
Cho đến rạng sáng nay, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã khống chế thành công.
Vụ cháy bãi rác lớn nhất huyện Phú Riềng có diện tích 18.000 m hai.
Trước đó vào khoảng 21 giờ tối qua, người dân địa phương bất ngờ phát hiện lửa to bốc lên.
Xuất phát từ bãi rác lớn nhất địa phương ở thôn Phú Nguyên, xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng địa phương nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều động hai xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ triển khai phương án dập lửa.
Khống chế, không cho lan sang các khu vực vườn cây cao su bên cạnh.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Trường Lâm, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại khóm 2 phường 1, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Trương Thanh Tâm, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Thuận, thị trấn Huỳnh Hữu Nghĩa, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m65 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Sơn Lý Minh Quân, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Tức.
Xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng, bị công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Ra quyết định truy nã cũng về tội.
Trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an để tiếp nhận thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên 692345860 và
Ngoài ra thì quý vị có thể thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.